Một tuần đã trôi qua, tuy nhiên lực lượng chức năng, trong đó có các chiến sĩ công an, quân đội, y bác sĩ.
Vẫn đang thầm lặng chốt chặn, truy vết, cống hiến hết mình, cùng nhau hợp sức chống lại sự lây lan của dịch bệnh.
Giữa thời tiết nắng nóng, các chiến sĩ công an phối hợp với các lực lượng tại điểm chốt chặn kiểm soát dịch Covid-19.
Trên địa bàn quận Gò Vấp để tận tình hướng dẫn người dân ra vào quận, đảm bảo giãn cách xã hội, tuân thủ công tác phòng chống dịch.
Đêm xuống, lực lượng công an triển khai lực lượng tuần tra khép kín, đảm bảo cho người dân trong tâm dịch có cuộc sống bình yên.
Ngoài việc triển khai các chốt ở các cửa ngõ ra vào của địa bàn quận Gò Vấp.
Thì công an quận cũng đã triển khai lực lượng tuần tra 363, huy động các lực lượng để tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn quận.
Ngoài ra cũng kiểm tra xử lý nhắc nhở những trường hợp.
Cá nhân mà vi phạm về cái chỉ thị 16 của chính phủ.
Mặc dù đã khuya, song đội ngũ y bác sĩ vẫn đang khẩn trương xét nghiệm sàng lọc cho cán bộ, công nhân viên chức và người lao động có việc làm cần thiết ngoài quận Gò Vấp.
Khi mà bệnh viện yêu cầu thì lập tức chúng tôi sẽ có mặt bất kể thời gian đó là đi đâu.
Và vấn đề thứ hai nữa thì các anh chị biết là mặc trong cái bộ đồ phòng hộ như thế này thì cảm giác rất là nóng, rất là khó chịu.
Nhưng mà với cái sức trẻ, cái sự xung kích tình nguyện của tuổi trẻ.
Y bác sĩ trẻ thì chúng tôi chung tay đồng lòng cùng với tất cả các người dân, các cái đơn vị không chỉ là nhân viên y tế mà còn các khối lực lượng vũ trang, các bạn tình nguyện viên, các bạn sinh viên y khoa để cùng đóng góp cái sức mình vào trong cái công cuộc để phòng chống dịch bệnh, quyết thắng đại dịch.
Một tuần không về nhà, nhưng đối với điều dưỡng Lê Ánh Ngọc đến từ Bệnh viện Phục hồi chức năng điều trị bệnh nghề nghiệp Tp Hcm thì đây là một dịp đặc biệt.
Khi chị được nhận chiếc bánh sinh nhật tuổi 25, ngay sau khi vừa hoàn thành công việc lấy mẫu tại tâm dịch Gò Vấp.
Tại nhà em cũng xa bệnh viện cho nên là em đem đồ vô viện ở luôn, em không có về nhà được mà cả tuần luôn rồi.
Gia đình cũng nói, cũng kêu về nhưng mà mình đi lấy thì mình không về, nhiều khi sợ lây nhiễm đồ cho nên em cũng không có về.
Sinh nhật của mình nhưng mà em chỉ mong muốn là mong hết dịch để mọi người được khỏe mạnh với thoải mái được về nhà của mình thôi.
Đó là món quà lớn nhất với em rồi.
Trở lại điểm cách ly tạm thời trên đường Dương Quảng Hàm, công an phường và lực lượng bảo vệ dân phố đang trực chốt 24 trên 24 giờ để đảm bảo an ninh trật tự, hỗ trợ người dân trong khu vực.
Cùng với ban điều hành khu phố, cựu chiến binh, tất cả ở đây là đều trực 24/24 để lo cho tổ ở đây được hoàn thành nhiệm vụ.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch Covid-19 với tinh thần chống dịch như chống giặc, không cần phải kể tên, nhưng nhiều lực lượng đã và đang vượt qua khó khăn, kể cả nguy cơ cao bị lây nhiễm bệnh.
Ngày đêm lặng thầm cống hiến, góp phần quan trọng trong công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Cho dù nắng hay mưa, các anh chị vẫn kiên trì bám địa bàn, tích cực hướng dẫn nhân dân phòng chống dịch bệnh.